Chào đón năm mới 2024, những ngày qua các địa phương trên cả nước đã tổ chức nhiều lễ hội đặc sắc.
Để người dân và du khách có những chuyến du lịch trải nghiệm và lưu lại những hình ảnh đẹp ở mọi miền của Tổ quốc.
Các lễ hội ngày Tết không chỉ là những sự kiện truyền thống mà còn là những bức tranh tươi sáng.
Thể hiện sự đa dạng và độc đáo của văn hóa Việt Nam.
Năm mới cũng là thời khắc lý tưởng để quý vị khám phá sâu sắc những nét đẹp.
Ẩn sau những lễ hội đặc trưng của từng vùng miền.
Và cư dân mạng đã đăng tải và chia sẻ trên các nền tảng mạng xã hội rất nhiều.
Những hình ảnh sinh động trong sự hân hoan với những khát vọng đẹp đẽ đón chào năm mới 2024. Lần đầu tiên được tổ chức tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam. Lễ hội xuống đồng Cẩm Châu thu hút đông đảo người.

Ruộng, trình diễn đội hình xe máy cày và tát nước cào sóng. Đặc biệt là hoạt động trải nghiệm làm nông dân.
Hình ảnh những du khách nước ngoài đội cơn mưa nặng hạt.
Không ngại lội bùn để sắm vai nông dân xuống đồng cấy lúa.
Để lại ấn tượng đối với cộng đồng mạng.
Chúng tôi đến từ Úc, chúng tôi chưa từng thấy những điều này trước đây.
Nó rất xứng đáng để chúng tôi đến đây và trải nghiệm.
Tôi đi tour xe đạp để tới đây, mọi thứ rất là thú vị và đẹp.
Lễ hội rất hấp dẫn du khách nước ngoài.
Góp phần quảng bá hình ảnh lao động nông nghiệp Hội An đến với du khách và lan tỏa loại hình du lịch xanh.
Những lễ hội thu hút như thế này nên được địa phương tổ chức định kỳ hàng năm.
Bởi đây là một sản phẩm du lịch mới, phát triển du lịch vùng, có ý nghĩa lan tỏa loại hình du lịch xanh, thân thiện môi trường.
Thực tế Hội An quá tải du khách khu vực phố cổ, việc phát triển du lịch ở các vùng đệm.
Với hướng đi đẩy mạnh du lịch xanh, du lịch nông thôn đã được chú trọng trong những năm qua.
Nhất là khi địa phương có nhiều lợi thế tiềm năng.
Cư dân mạng cho rằng, trước đó, nhiều tour du lịch về làng quê, du khách được trải nghiệm làm nông nghiệp.
Trải nghiệm cuộc sống làm người dân bản địa đã được Hội An triển khai trong nỗ lực phát triển du lịch bền vững.
Đây là hướng đi đúng đắn, không chỉ đối với một địa phương mà đã được phát triển khá thành công ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đối với cộng đồng mạng, các lễ hội đầu năm mới 2024 thu hút du khách.
Bởi những nét rất riêng, gắn liền với bản sắc của con người.
Và địa phương, tạo nên một tổng thể đa sắc màu.
Đây sẽ là những lựa chọn đầu tiên khi du khách muốn biết về vẻ đẹp của đất nước.
Cũng như bản sắc văn hóa đặc trưng của mỗi vùng miền.
Nên chúng tôi thường chọn dịp đầu năm mới để cả gia đình được hòa mình vào sắc màu văn hóa bản địa.
Chào đón năm mới 2024, được ngắm nhìn muôn vàn cảnh đẹp quê hương.
Được khám phá những điều mới với những người bạn mới trên mọi hành.
Thì cuộc sống càng.
Đi để thấy Việt Nam mình đẹp lắm.
Mỗi vùng đất sẽ ghi dấu những phong tục tập quán riêng.
Thay vì những lễ hội bị biến tướng chạy theo lợi nhuận.
Bị xô lệch đi những giá trị văn hóa cốt lõi.
Cư dân mạng cho rằng xu hướng du lịch xanh, phát triển du lịch bền vững.
Đậm đà bản sắc đang là hướng đi của các địa phương.
Tạo đột phá để du lịch phát triển.
Với những tín hiệu khởi sắc ngay từ những ngày đầu năm mới.
Khi các địa phương trên cả nước đón lượng du khách lớn đến tham quan.
Đón chào năm mới, cư dân mạng kỳ vọng.
Ngành du lịch Việt Nam có một năm 2000.
Bứt phá mạnh mẽ, đặc biệt bùng nổ thu hút khách quốc tế.
Dân mạng cho rằng khi hệ thống sản phẩm du lịch liên tục được làm mới.
Ghi điểm với hàng loạt hoạt động trải nghiệm hấp dẫn, đa dạng.
Tăng sức hấp dẫn và khả năng cạnh tranh cho du lịch Việt Nam. Năm 2000.
Ngành du lịch là mục tiêu phấn đấu.
Đón 17 18 triệu lượt khách quốc tế.
Phục vụ 110 triệu lượt khách du lịch nội địa.
Tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 840.000 tỷ đồng.
Theo cộng đồng mạng, đây hoàn toàn là mục tiêu gần.
Khi du lịch Việt Nam đang trên đà bứt phá.
Du lịch để có thêm những trải nghiệm trong cuộc sống.
Đây là sự lựa chọn của rất nhiều cư dân mạng.
Mỗi dịp nghỉ lễ và đón chào năm mới.
Năm 2024, đâu sẽ là những điểm đến mà bạn lựa chọn?
hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của bạn nhé